Được ban hành vào tối ngày hôm qua, cụ thể như sau. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu chủ động xây dựng phương án thu dung điều trị người bị nhiễm SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố với các kịch bản theo mô hình tháp 3 tầng.
Thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân không triệu chứng và triệu chứng nhẹ F0 trên địa bàn xã phường thị trấn với phương châm 4 tại chỗ do các quận, huyện, thị xã thành lập và điều hành theo hướng dẫn chuyên môn của Sở Y tế.
Mở rộng cơ sở thu dung điều trị người bệnh nhiễm SARS-CoV-2 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại cấp quận, huyện, thị xã sau thời gian thí điểm.
Ra soát mở rộng các cơ sở thu dung điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố, các bệnh viện tuyến huyện và tuyến thành phố.
Huy động các bệnh viện, cơ sở y tế của bộ, ngành trung ương, các trường đại học, cao đẳng y dược và các cơ sở y tế tư nhân trên địa bàn để tham gia công tác thu dung điều trị người bệnh F0.
Ra soát các cơ sở thu dung điều trị, huy động nhân lực y tế, bác sĩ, sinh viên, học sinh, y bác sĩ đã nghỉ hưu tham gia công tác phòng chống dịch COVID-19 khi có yêu cầu.
Các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được hoạt động có điều kiện ở những phường xã có cấp độ dịch 1, 2, 3.
Đó là một trong những nội dung của quy định tạm thời biện pháp thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả COVID-19 do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ký.
Theo quy định mới, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường.
Câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động tại các phường xã thị trấn có cấp độ dịch 1.
Với cấp độ 2, các cơ sở này được hoạt động tối đa 50% công suất cùng một thời điểm.
Ở cấp độ 3, trừ các dịch vụ quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke, các loại hình còn lại gồm massage, spa, làm đẹp được hoạt động tối đa 25% công suất.
Điều kiện chung để tham gia hoạt động khi áp dụng biện pháp theo từng cấp độ dịch trên phạm vi toàn thành phố là người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19 sau 14 ngày.
Người thuộc diện phải tiêm vaccine nhưng không thể tiêm do chống chỉ định, cần có giấy xác nhận của cơ quan y tế.
Trẻ em chưa đến tuổi tiêm vaccine được tham gia các hoạt động cùng người lớn đã tiêm đủ liều vaccine.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt ba bị cáo Nguyễn Thị Mận 46 tuổi, Nguyễn Thị Anh Thư 45 tuổi và Huỳnh Thị Kim Đào 39 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Vị Thanh của tỉnh Hậu Giang, tổng cộng 47 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, các bị cáo đã tìm người để rủ dê, lôi kéo tham gia hùn vốn làm thầu đề, rồi đánh tráo phơi đề hoặc dùng viết mực có thể xóa được để sửa số cho giống với kết quả xổ số, từ trượt thành trúng dẫn đến thua lỗ và bị hại phải bỏ tiền ra chung.
Bằng thủ đoạn này thì từ cuối năm 2016 đến khi bị bắt vào giữa tháng 9 năm 2020.
Các bị cáo đã lừa được nhiều nhiều nạn nhân với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mận 17 năm tù, Nguyễn Thị Anh Thư và Huỳnh Thị Kim Đào mỗi bị cáo 15 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các bị cáo phải có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Tại quốc lộ 16C thuộc địa phận xã Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa phá chuyên án bắt quả tang đối tượng Lý A Giao ở bản Cá Giáng, xã Trung Lý, huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ 2.200 viên hồng phiến và gần 200 gram heroin cùng nhiều tăng vật khác.
Lý A Giao là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng đã thuê giao vận chuyển số ma túy nói trên đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào đêm ngày hôm qua tại km 706 quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Tổ tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ đối tượng vận chuyển tàng trữ ma túy.
Lực lượng chức năng tiến hành dừng.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 14541 do Phan Lê Huy, sinh năm 1975, trú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô có một số vũ khí thô sơ và một gói ni lông bên trong chứa 602 viên nén màu hồng và 6 viên nén màu xanh.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Phan Đê Huy khai nhận số viên nén nói trên là ma túy dạng hồng phiến.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao đối tượng Phan Lê Huy và tang vật cho công an huyện Lệ Thủy điều tra xử lý theo quy định.
Biến quán karaoke trở thành địa điểm để các đối tượng tập trung tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke trên địa bàn huyện Đông Anh.
Bằng những thủ đoạn tinh vi thì các đối tượng trong vụ án này đã bất chấp lệnh cấm lén lút hoạt động.
Đối tượng chủ mưu của vụ án là Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm.
1988, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh.
Bất chấp lệnh dừng hoạt động các quán karaoke để phòng chống dịch bệnh, Phương cùng đồng bọn vẫn lén lút mở cửa đón khách, thậm chí trực tiếp bán ma túy và tổ chức chứa chấp cho khách đến quán sử dụng ma túy tổng hợp.
Bị dịch dã đói quá nên mới bỏ chui.
Em có 8 nhân viên. Khách đến đặt phòng thì em cứ nhận được. Khách tự đi vào cổng cho mình khóa cổng lại luôn.
Đầu tháng 2, tháng 3 gì đấy thì em có chạy taxi.
Có khách thì em chạy lên trên quán ý, cũng tìm hiểu trong quán ý có đông khách không để em chạy.
Thì em mới biết là trên nó cũng cho sử dụng ma túy. 11.
Rưỡi 12 giờ bắt đầu em vào phòng em chơi.
Em lấy khoảng hết 10 triệu tiền đồ, 2 triệu tiền kẹo và 18 triệu tiền ke.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận quán karaoke này được đối tượng mua lại từ đầu năm với giá 800 triệu đồng và hoạt động liên tục từ đó đến khi bị phát hiện.
mỗi khi khách có nhu cầu khác sẽ gọi cho khách
mỗi khi khách có nhu cầu khác sẽ gọi trực tiếp cho quản lý đặt phòng
Đối với khách có nhu cầu sử dụng ma túy thì phải là khách hàng quen biết của quán.
Các phòng hát được chuẩn bị đầy đủ âm thanh, ánh sáng để phục vụ khách có nhu cầu.
Đối tượng này thì trong cái quán karaoke của đối tượng thì có 5 phòng.
Trong đó dành riêng một phòng cho các tiếp viên, gọi là nhân viên nữ ở.
Thế còn tất cả những cái tốp khách đến thì sẽ bố trí tại các cái phòng khác nhau.
Đấy, và giá.
Sử dụng các phòng.
Gấp đôi so với cái giá phòng karaoke trước đây.
Đối tượng trực tiếp bán ma túy và trực tiếp quản lý hoạt động là khép kín.
Đều có gắn camera theo dõi xung quanh.
Cũng phân công đối tượng cảnh giới đóng và tắt đèn ở ngoài.
Tắt biển hiệu, tắt đèn.
Sau đó là mở cửa ngách, cửa hông.
Và cho các đối tượng vào sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấy, cho nên là các cái loại đối tượng này bây giờ nó cũng hoạt động cũng tương đối là trắng trợn.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán Linh Anh.
Có hoạt động cho khách bay lắc, sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra 31 người có mặt tại quán, phát hiện 27 đối tượng dương tính với ma túy.
Thu giữ tăng vật gồm 16,219 gram ketamin, 19,659 gram MDMA.
Một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy và nhiều đồ vật liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp 15 đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Tiếp tục với những tin tức khác.
Tại Bình Định, do mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua đã gây ngập lụt tại nhiều địa phương.
Khiến việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều tuyến đường ở vùng trũng như huyện Tuy Phước và Phù Cát bị chìm trong nước.
Xe máy và người đi bộ không thể qua lại.
Trước tình hình trên, công an các địa phương đã phân công cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24 giờ.
Liên tiếp trong 3 ngày vừa qua.
Để làm nhiệm vụ đảm bảo an toàn tính mạng, sức khỏe của nhân dân.
Bên cạnh việc ngăn ngừa không để người dân tự ý đi xe máy, đi bộ băng qua đoạn đường bị ngập nặng.
Cán bộ chiến sĩ công an còn hỗ trợ giúp đỡ đưa người dân và phương tiện lên những chiếc xe cơ giới.
Để qua lại các vùng trũng được an toàn.
Với tinh thần nhiệt tình, trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ công an và lực lượng dân quân tự vệ ở địa phương.
Đến thời điểm hiện tại, tỉnh Bình Định chưa xảy ra trường hợp nào thương vong.
Do bị lũ cuốn trôi khi di chuyển qua vùng ngập lụt.
Thưa quý vị, tình trạng sạt lở nghiêm trọng bờ sông Trà Bồng đoạn qua thôn Phú Hòa.
Xã Trà Phú, huyện Trà Bồng của tỉnh Quảng Ngãi đang ở mức nghiêm trọng.
Đặc biệt trong mùa mưa lũ vừa qua.
Gần chục ngôi nhà đang đứng trước nguy cơ bị cuốn trôi cùng nhiều hectare đất sản xuất.
Khiến cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Đoạn sạt lở bờ sông dài khoảng.
150 mét, cuốn trôi hơn 2 hectare đất vùng Nà Viên.
Đây là diện tích đất sản xuất chính của hàng chục hộ dân ven sông.
Bà con canh tác rau màu, đậu bắp các loại, đem lại nguồn lợi ổn định.
Tuy nhiên, tình trạng sạt lở đã làm mất hết đất sản xuất của bà con.
Không chỉ cuốn trôi hết đất sản xuất, đoạn bờ sông bị sạt lở đã ăn sâu vào gần khu dân cư.
Đe dọa trực tiếp đến nhà ở của 6 hộ dân ven sông và hàng chục hộ dân lân cận. Với sự mong muốn của người dân, nông dân ở đây là đề nghị nhà nước.
Vài năm gần đây, tình trạng sạt lở đoạn bờ sông ngày càng nghiêm trọng hơn do việc thay đổi dòng chảy.
Khi sạt lở tạo vùng đất bồi giữa sông.
Người dân đã tự ý trồng keo bên bồi, làm cho bên lở càng lở nhiều hơn. Cái sạt lở đây là nguyên nhân là do là khi mà cái chỗ đất nó bao ở chính giữa cái dòng sông đây thì người dân ở đây là người ta trồng lấy người ta tự phát họ trồng keo. Từ cái chỗ đó là nó ngang cái một số cái dòng chảy của khi mà lụt chảy xuống thì nó bị là nghe cái đó, do đó là cái nước đó nó cấp qua đây làm ảnh hưởng tới.
Hiện nay, xã Trà Phú đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm và giăng dây không cho người dân ra khu vực nguy hiểm.
Xã cũng xây dựng phương án khắc phục trình Ủy ban nhân dân huyện.
Đối với năm 2021 thì qua có cơn bão thì nó tiếp tục là sạt lở.
Hiện nay thì sạt lở rất là lớn.
Thì xã thì cũng đã nắm tình hình.
Hiện nay cũng đang cái xây dựng.
Báo cáo cũng như xây dựng phương án để báo cáo huyện về cái giải pháp để rồi chèn chống sạt lở trong thời gian tới.
Thì để lâu giờ sau này thì tất nhiên nó lỡ hết cái nọ thì nó dẫn đến là tới liên quan tới nhà dân.
Ảnh hưởng tới nhà dân.
Cho nên là hiện nay thì đối với xã thì cũng đang tích cực làm phương án rồi báo cáo cho huyện.
Tình trạng sạt lở bờ sông vẫn đang tiếp diễn.
Đặc biệt nếu có mưa lũ lớn trong thời gian tới.
Người dân ven sông đang rất mong chờ phương án khắc phục của huyện để an tâm sinh sống.